Ngày 11 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa bắt đối tượng dùng dao đâm nhiều người khác trong tiệc cưới.
Trước đó ngày 8 tháng 8, sau khi dự đám cưới tại nhà ông Phạm Văn Nhin ở thôn Làng Măng, xã Ba Dinh, huyện Ba Tơ.
Nguyễn Văn Đủ ở thôn Đồng Văn, xã Ba Dinh thấy Phạm Văn Then, 20 tuổi, ở xã Ba Tô, huyện Ba Tơ điều khiển xe mô tô trong đám cưới ra và tự ngã xuống đường.
Vì ngứa mắt cho rằng tóc Then nhuộm màu đỏ, Đủ dùng chân đá nhiều lần vào người Then, tiếp đó Đủ rút con dao bấm trong túi quần đâm vào bụng Then.
Khi Then ngã gục xuống đất, anh Phạm Văn Khí, 35 tuổi, đi dự đám cưới đã chạy đến ôm Then đưa đi cấp cứu.
Nguyễn Văn Đủ tiếp tục xông tới dùng dao đâm vào cổ phía sau gáy của Phạm Văn Khí gây thương tích.
Tình cờ gặp ông Phạm Văn Đết ở thôn Dọc Măng, xã Ba Tô đi bộ, đối tượng tiếp tục dùng dao xông tới đâm vào vùng mặt ông, làm ông Đết ngã gục xuống đất.
Sau đó, người dân đã khống chế bắt giữ Nguyễn Văn Đủ và giao cho cơ quan công an.